128 do Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì, phối hợp với Bộ Y tế tổ chức vào sáng ngày 29 tháng 10. Tính đến sáng ngày 29 tháng 10, Việt Nam đã tiếp cận được 107 triệu liều vaccine phòng COVID-19 và hiện đã tiêm hơn 78 triệu liều.
Số vaccine về đến Việt Nam đã được phân bổ cho các địa phương trong cả nước.
Theo Bộ Y tế, trước mắt ngành y tế triển khai tiêm ưu tiên nhóm 16 và 17 tuổi. Hội đồng chuyên môn của Bộ Y tế đã họp quyết định tiêm cho trẻ.
Theo lộ trình tại những khu vực có nguy cơ cao rồi tiếp tục mở rộng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Nhiều địa phương đã xây dựng kế hoạch và giả soát đối tượng tiêm.
Việc tiêm cho trẻ chủ yếu thực hiện ở các trường học, tiếp theo là ở các trạm y tế, các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Để nhằm bảo đảm công tác tổ chức tiêm chủng vừa nhanh chóng, thuận tiện và an toàn.
Trong nước, Việt Nam vẫn đang tích cực nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước và chuyển giao công nghệ.
Vaccine Nanocovax là vaccine phòng COVID-19 đầu tiên của Việt Nam đang thử nghiệm giai đoạn.
Sau 14 ngày phong tỏa để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã được hoạt động trở lại bình thường.
Từ giờ sáng nay, Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao đã giải phóng hoàn toàn người bệnh.
Người chăm sóc bệnh nhân về với gia đình và tiếp tục cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà theo quy định.
Sau khi di rời bệnh nhân, Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao đã tổ chức phun khử khuẩn vệ sinh môi trường.
Tất cả các buồng bệnh, phòng làm việc, sảnh chờ, hành lang để sẵn sàng khôi phục hoạt động khám chữa bệnh.
Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao là nơi phát hiện ca mắc covid mười chín đầu tiên từ ngày 14 tháng 10.
Đến nay số ca mắc covid mười chín của tỉnh Phú Thọ đã lên tới 566 trường hợp.
Công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín và xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng đang được tỉnh Phú Thọ triển khai quyết liệt nhằm sớm phát hiện F trong cộng đồng.
Thưa quý vị, hiện nay người dân có xu hướng mua sắm online nên lượng nhân viên shipper giao hàng tận nhà có xu hướng tăng nhanh.
Số shipper này hoạt động và đi lại nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Và để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, Công an tp Huế đã tổ chức giả soát tuyên truyền đến các chủ văn phòng.
Nhân viên shipper trên địa bàn thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch.
Mua sắm online luôn được ưu tiên hàng đầu trong giai đoạn dịch bệnh.
Mỗi ngày chạy hàng trăm đơn hàng, tiếp xúc với nhiều khách hàng.
Do vậy, các shipper luôn được tuyên truyền và yêu cầu thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch. Hiện ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy.

Qua giả soát nhanh, hiện trên địa bàn thành phố Huế có 55 văn phòng, cơ sở kinh doanh dịch vụ, hộ gia đình.
Hoạt động kinh doanh vận chuyển với lượng nhân viên là 380 người.
Đây là lực lượng góp phần giúp cho người dân hạn chế đi lại mua sắm trong thời gian dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, đây cũng chính là thành phần có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh nếu không có biện pháp siết chặt phòng chống dịch.
Shipper thì đó là sẽ là số lượng người đông nên công ty đã triển khai cái việc đó là phân chia.
Giờ làm việc theo từng tốp từ 5 tới 10 người, sẽ không để hạn chế cái việc tập trung đông người vào những cái thời gian cao điểm.
Và cũng theo chủ trương của Ủy ban tỉnh thì công ty đã triển khai quẹt mã QR tại nơi làm việc, thực hiện thẻ kiểm soát dịch bệnh và quẹt mã tại yêu cầu quẹt mã đối với tất cả các nhân viên khi đến và về, cũng như là đã thực hiện tiêm.
Xin đầy đủ cho toàn bộ nhân viên ở tại giao hàng tiết kiệm.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch, yêu cầu các chủ văn phòng, cơ sở kinh doanh và nhân viên shipper, người mua hàng.
Thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch, thực hiện tốt thông điệp 5K, đồng thời hàng hóa giao nhận cần phải khử khuẩn.
Lau sạch bằng các dung dịch cồn, sát khuẩn.
Hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh, không để xảy ra trường hợp nhân viên shipper vô tình mang virus từ nơi này đến nơi khác.
Làm lây lan dịch bệnh, tạo thành những ổ dịch nguy hiểm trong cộng.
Công an xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với đội điều tra công an huyện.
Tri cục Hải quan cửa khẩu Lý Vạn, đồn biên phòng Lý Vạn vừa bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển ba bánh heroin sang Trung Quốc.
Hai đối tượng là Nông Ích Thạch và Nông Văn Hướng, trú tại Lũng Phiác Đàm Thủy.
Bị bắt quả tăng khi đang vận chuyển heroin qua biên giới thuộc khu vực xóm Bản Thang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan.
Tăng vật thu giữ là ba bánh heroin, 18 chiếc móng nghi là móng hổ.
Khai thác tại chỗ, Nông Ích Thạch khai nhận vận chuyển thuê cho người đàn ông Trung Quốc tên Hồ.
Trong quá trình vận chuyển, Thạch có nhờ Nông Văn Hướng đi trước để cảnh giới và sẽ được trả 5 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra hoàn tất hồ sơ để chuyển công an tỉnh Cao Bằng điều tra thụ lý theo thẩm quyền. Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông
Đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây. Đào Duy xin kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, ngay sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho phép hàng quán được phục vụ ăn uống tại chỗ, các địa phương đã thành lập đoàn liên ngành để kiểm tra giám sát công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, để cơ sở kinh doanh đáp ứng hết tất cả các tiêu chí là điều không hề đơn giản.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép hoạt động đến 21 giờ.
Không quá 50% công suất và không bán đồ uống có cồn.
Trừ hai địa phương thí điểm cho phép là quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Thời gian thí điểm đến ngày 15 tháng 11.
Tại phường Bình Thọ, thành phố Thủ Đức, có khoảng 30% các đơn vị kinh doanh ăn uống hoạt động trở lại.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được hoạt động khi đáp ứng đầy đủ bộ bốn tiêu chí.
Đó là cơ sở phải có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm và có đăng ký mã QR.
Khách hàng phải thực hiện nghiêm 5K, quét mã QR khai báo y tế.
Người làm việc tại cơ sở phải tiêm ít nhất một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Hoặc mắc Covid 19 khỏi bệnh dưới 6 tháng.
Tổ kiểm tra ghi nhận lại các quán có đăng ký với ủy ban về mở lại và một số quán là cơ bản đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì còn một cái vài về cái lỗi vi phạm thì tổ kiểm tra liên ngành thì cũng có nhắc nhở.
Cũng như là lưu ý các quán đảm bảo các công tác trong điều kiện tình hình dịch bệnh hiện nay.
Cũng như là đảm bảo các điều kiện để kinh doanh.
Sau hơn 5 tháng đóng cửa vì dịch Covid-19.
Quán ăn này đã bắt đầu đón khách trở lại khi được chính quyền cho phép.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, nhân viên của quán đều đã được tiêm hai mũi vaccine và test covid mười chín hàng tuần.
Tại cổng ra vào có người trực hướng dẫn khách rửa tay sát khuẩn, kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế theo quy định.
Ngày đầu tiên em khai trương trở lại thì quán thì cũng chưa đông lắm, cũng có một hai phòng thôi.
Khi mà bước vào quán thì tụi em cũng cho khách ngồi giãn cách ra.
Mới hoạt động thì tụi em cũng hoạt động từ 50% công suất.
Để đảm bảo công tác phòng dịch được.
Thực hiện nghiêm, Ủy ban nhân dân các phường thành lập tổ liên ngành để thường xuyên kiểm tra giám sát.
Hướng dẫn hàng quán bố trí bàn ghế giãn cách, vệ sinh khử khuẩn và xây dựng tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, để đảm bảo đáp ứng tất cả các tiêu chí cũng là điều không hề đơn giản.
Với cái công suất là mình chỉ nhận được 50% khách như vậy.
Thì cái phần quán cũng có thiệt thòi, nhưng mà đây là cái tình hình chung.
Thì muốn tốt cho chính quyền với lại hộ kinh doanh thì mọi người phải cùng nhau hợp tác để cho nó tiện lợi.
Mong cái dịch nó cũng ổn để mà mình cũng hoạt động hết công suất của mình.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch của những cơ sở kinh doanh.
Thì thực khách khi đi ăn uống cũng cần chú động thực hiện 5K, hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh.
Các địa phương khác chưa được chấp thuận cho hàng quán phục vụ tại chỗ.
Cần tuyên truyền nhắc nhở và xử lý nghiêm cơ sở vi phạm.
Vì thực tế nhiều nơi vì quá nôn nóng mở cửa đón khách mà không có sự giám sát hướng dẫn.
Của cơ quan chức năng tìm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế và chính quyền địa phương, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã đề nghị.
Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cùng với chính quyền các huyện và thành phố.
Chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho nhóm đối tượng dưới 18 tuổi.
Trên cơ sở hướng dẫn của Bộ Y tế.
Sở Y tế Lâm Đồng đề nghị các đơn vị phối hợp lập danh sách theo ba nhóm gồm từ 3 đến 12 tuổi.
Từ 12 tuổi đến 16 tuổi và từ 16 tuổi đến 18 tuổi.
Tất cả các trường hợp đi học hay không đều ra soát lập danh sách, không bỏ sót trường hợp nào.
Khi có vaccine sẽ ưu tiên các nhóm theo trình tự, các nhóm độ tuổi từ cao xuống thấp.
Được biết, vào ngày 27 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có chủ trương cho học sinh đi học trực tiếp.
Vào ngày 1 tháng 11 trên địa bàn toàn tỉnh về cấp độ dịch.
Thông báo ngày 28 tháng 10, toàn tỉnh Lâm Đồng có 129 đơn vị cấp xã vùng xanh.
Chỉ có 13 xã phường thị trấn ở cấp độ 2 tức vùng vàng.
Chuyển sang một thông tin khác, thưa quý vị, chỉ còn 2 ngày nữa thì lực lượng chi viện hỗ trợ sẽ rút khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng nghĩa với việc thành phố sẽ phải tự lực từ khâu sàng lọc, thu dung và điều trị F0.
Để không rơi vào thế bị động, ngành y tế tp hcm đã có những bước đi dần củng cố lại hệ thống y tế.
Trước tiên là với khối điều trị.
Khu điều trị bệnh nhân nặng của Bệnh viện Thu dung điều trị Covid 19 quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong những bệnh viện đầu tiên được thành lập của thành phố trong điều kiện bình thường mới.
Dù chỉ vừa đi vào hoạt động từ đầu tháng 10, bệnh viện đã tiếp nhận 17 bệnh nhân nặng phải thở máy.
Bệnh nhân Covid có một đặc trưng là bệnh nhân sẽ không biết bệnh nhân đang mệt.
Mặc dù oxy bệnh nhân bắt đầu giảm rồi, nhịp thở bệnh nhân bắt đầu tăng rồi.
Nhưng gần như là những bệnh nhân là nhịp thở 40 lần, SpO2 là cũng 90 hoặc là tám mấy.
Bệnh nhân có thể đi lại vòng vòng mà mình hoàn toàn không biết.
Và như vậy là mình có thể những cái trường hợp đó mình có thể di chuyển qua khoa nặng sớm.
Để mình điều trị và bệnh nhân phục hồi gần như rất nhanh.
Mô hình hoạt động ở đây thì nó bị thiếu cái tầng cuối cùng, đó là hỗ trợ những cái dụng cụ cao cấp hơn.
Đó chính là ECMO.
Ở đây thì chỉ đến đặt nội khí quản là hết rồi.
Còn cái tầng mà cuối cùng của bệnh viện thành phố còn cái là nó là ECMO thì đó thì mình đang chưa triển khai được.
Bệnh viện Giã chiến quận 11 hiện đang hoạt động.
Với phân nửa nhân sự, chủ yếu là khoa hồi sức với 5 bác sĩ, khoa nội nhiễm, khoa nội tim mạch.
Với năng lực khoảng 300 giường.
Chính quyền quận 11 đã chuẩn bị thêm 300 giường nữa, nâng tổng số tiếp nhận trên địa bàn là 600 ca.
Ưu điểm của các bệnh viện giã chiến quận là cùng lúc điều trị cho bệnh nhân vừa và nặng.
Mà không cần phải chuyển đi, do đó có thể can thiệp nếu bệnh nhân chuyển nặng.
Và hạn chế được khả năng tử vong.
Thêm vào đó, đội ngũ điều trị đã gần như quen với công việc.
Và có kinh nghiệm phòng bệnh hơn khi tiếp xúc với f.
Trong giai đoạn bình thường mới thì bệnh viện với chức năng của bệnh viện.
Thì bệnh viện sẽ đáp ứng là tiếp cận và điều trị cho các bệnh nhân Covid 19.
Sớm chừng nào tốt chừng nấy, tức là bệnh nhân Covid 19 hiện thời.
Nếu mà được tiếp cận điều trị sớm thì cái diễn tiến nặng nó sẽ giảm cái tỷ lệ rõ ràng.
Sau khi trải qua đợt dịch bệnh bùng phát nghiêm trọng suốt gần nửa năm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã nhận ra những lỗ hổng trong hệ thống y tế.
Và đang dần có những điều chỉnh.
Các kịch bản điều chỉnh này một lần nữa cho thấy khả năng của tuyến y tế cơ sở.
Là vô cùng quan trọng, giúp Thành phố Hồ Chí Minh tự tin hơn.
Khi mở rộng dần các hoạt động phục hồi kinh tế xã hội.
Sở Giáo dục Đào tạo sẽ đề xuất Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho học sinh các lớp 9 và 12.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine COVID-19 đi học trực tiếp vào đầu tháng 12.
Thông tin trên.
Được Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm Nguyễn Văn Hiếu cho biết.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm học 2021-2022 vào sáng ngày 29 tháng 10.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Thời gian thành phố có hơn 1.500 trường học được trưng dụng trong công tác phòng chống dịch.
Đến nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận quyện đã chuyển giao lại hơn 250 trường cho ngành giáo dục.
Dù đang học trực tuyến nhưng luôn trong tư thế sẵn sàng để chuyển sang trạng thái học trực tiếp.
Tổ chức đi học lại thì sở cũng đã xây dựng cái kế hoạch để lấy ý kiến của các sở ngành.
Và đặc biệt là lấy ý kiến của phụ huynh học sinh.
Sau khi mà đánh giá cấp độ dịch ở các quận huyện, các phường xã và cái tiến độ tiêm vaccine thì sẽ.
Đây là cái cơ sở quan trọng để Sở tham mưu với Ủy ban nhân dân thành phố.
Quyết định cho các đơn vị, các cơ sở giáo dục đi học trực tiếp trở lại.
hiện nay sở giáo dục đào tạo tp hcm đang phối hợp với sở y tế tiến hành tiêm chủng cho trẻ em từ mười sáu đến mười bảy tuổi và những ngày qua công tác tiêm chủng được các địa phương triển khai nghiêm túc

sở y tế sẽ phân bổ nguồn vaccine phù hợp tiêm cho đối tượng này
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đang phối hợp.
với sở y tế tiến hành tiêm chủng cho trẻ em từ.
16 đến 17 tuổi và những ngày qua công tác.

Dựa vào số liệu.

Cũng tại hội nghị triển khai, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Dương Anh Đức cho biết.
Hiện nay, thành phố đã tiệm cận mục tiêu 300 phòng học trên 10.000 dân, nhưng do Covid-19 nên nhiều công trình trường học bị đình trệ.
Tới đây ngành giáo dục sẽ tiếp tục phối hợp cùng ngành y tế, ủy ban nhân dân các quận quyện.
Chỉnh trang cơ sở vật chất cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi để các em sẵn sàng quay lại trường học ngay khi đảm bảo đầy đủ các yêu cầu.
Liên quan đến vụ án giết người, tàn trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng xảy ra vào thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Cần Thơ vào tháng 3 năm.
ngày hai mươi chín tháng mười
Nhân dân thành phố Cần Thơ đã có quyết định tuyên phạt 21 bị cáo liên quan đến vụ hỗn chiến nói trên.
Theo cáo trạng, vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc giữa Nguyễn Thanh Bình, trú tại tỉnh Hậu Giang và Đặng Quang Minh, trú tại thành phố Cần Thơ.
Khoảng tháng 5 năm 2020, Bình giới thiệu cho người bạn tên Bi vay của Minh 280 triệu đồng.
Do Bi không trả nên Minh yêu cầu Bình phải trả thay.
Ngày 3 tháng 3 năm 2021, cả hai hẹn gặp nhau ở một quán cà phê trên đường Trần Văn Khéo.
Thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để giải quyết.
Trong lúc cự cãi, hai người cùng nhóm của Minh là Bùi Viết Duy và Lê Quang Dinh đã dùng hai khẩu súng bắn thị uy.
Nghe tiếng súng, nhóm người của Bình chạy sang tiếp ứng, đuổi đánh nhóm của Minh.
Dinh bị Hùng, Phước, Tài và Hòa chém gây nhiều vết trên người.
Duy bỏ chạy và mang súng đi giấu.
Sau vụ hỗn chiến, nhóm của Bình lên xe bỏ trốn.
Dinh được đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tích 35%.
Sau vụ ẩu đả, công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố 21 người liên quan.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo trực tiếp xâm hại đến tính mạng sức khỏe của công dân.
Nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến an toàn cộng đồng, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Hội đồng xét xử đã xem xét hành vi của từng bị cáo, tuyên phạt Đặng Quang Minh, 44 tuổi, 1 năm 6 tháng tù.
Về tội tàn trữ trái phép vũ khí quân dụng. Bùi Viết Duy, 33 tuổi, 6 năm tù về tội giết người.
Và 2 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng. Lê Quang Dinh, 37 tuổi, cùng ngụ thành phố Cần Thơ.
Hai tháng tù về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và bị cáo Nguyễn Thanh Bình, 42 tuổi, ngụ tỉnh Hậu Giang, 3 năm tù.
Về tội gây rối trật tự công cộng. Bị cáo Lộc Văn Phước 28 tuổi, Đặng Thanh Tài 28 tuổi, Nguyễn Nhật Hòa 19 tuổi.
Mỗi bị cáo 10 năm tù và Nguyễn Xuân Hùng, 35 tuổi, 11 năm tù, cùng về các tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Ba bị cáo khác mỗi người từ 2 năm 6 tháng đến 3 năm tù về tội gây rối trật tự công.